Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh cúm gia cầm trên nhiều địa phương, Hà Tĩnh được đánh giá là địa phương nằm trong nhóm nguy cơ cao về sự xuất hiện lây lan của dịch bệnh.
Hiện trên địa bàn tỉnh có 9 triệu con da cầm và là địa phương thường xuyên xảy ra các ổ dịch cúm do tỷ lệ tiêm phòng vaccine trên đàn gia cầm là khá thấp, chỉ đạt dưới 20%.
Cùng với thời tiết thuận lợi cho các loại virus phát triển nên nguy cơ bùng phát dịch bệnh trên địa bàn là rất lớn.
Do đó, tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các địa phương, hộ chăn nuôi phải giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, nếu có gia cầm bị chết bất thường phải kịp thời báo với cơ quan chức năng để lấy mẫu kiểm tra.